Tối qua ngày 2 tháng 5 đã xảy ra một trận mưa lớn kéo dài, khiến nhiều tuyến đường ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ngập nặng.
Giao thông bị ủn tắc và hàng trăm phương tiện bị chết máy.
Trận mưa lớn nhất từ đầu năm 2019 đến nay ở thành phố Biên Hòa khiến các tuyến đường Đồng Khởi, Phạm Văn Thuận, Bùi Văn Hòa.
Quốc lộ 51 ngập nặng, có nơi ngập hơn nửa mét, nghiêm trọng nhất là trên đường Đồng Khởi.
Trong khi đó, trên quốc lộ 1A và quốc lộ 51, đoạn qua địa phận tỉnh Đồng Nai cũng xuất hiện nhiều điểm ngập.
Giao thông qua đây ủn tắc, có nơi ngập sâu cả mét nước, khiến các phương tiện khó lưu thông.
Hàng loạt xe ô tô, mô tô chết máy trên đường, dòng xe ủn tắc kéo dài hơn 3 km.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Đồng Nai, lượng mưa đo được tại trận mưa tối qua từ 46 đến 60 mm.
Tuy lượng mưa không lớn nhưng đổ xuống trong thời gian ngắn khiến các vùng trũng không kịp thoát nước, gây ngập úng cục bộ.
Những ngày tới sẽ tiếp tục có mưa lớn kèm rông lốc, có thể xảy ra lốc xoáy, mưa đá nên người dân cần phải đề phòng.